Thông cáo chung Việt Nam Trung Quốc.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Đã thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 1 năm 2015.
Trong thời gian chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Lần lượt hội kiến với Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Trương Đức Giang.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Du Chính Thanh.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Vương Kỳ Sơn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Du Chính Thanh cùng tham dự gặp gỡ hữu nghị.
Nhân dịp chào mừng kỷ niệm 67 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc và đón xuân hai nghìn.
Trong bầu không khí thân tình hữu nghị, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, đi sâu trao đổi ý kiến.
Và đạt được nhận thức chung rộng rãi về việc làm sâu sắc, phát triển hơn nữa quan hệ hai đảng hai nước trong thời kỳ mới.
Về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm. Ngoài Bắc Kinh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm tỉnh Chiết Giang.
Hai bên nhất trí cho rằng chuyến thăm đã thành công tốt đẹp, tăng cường tin cậy lẫn nhau, củng cố hơn nữa tình hữu nghị truyền thống Việt Trung.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước và góp phần tích cực vào việc thúc đẩy hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Hai bên cho rằng Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng có truyền thống hữu nghị lâu đời, đều là nước xã hội chủ nghĩa do Đảng Cộng sản lãnh đạo.
Có chế độ chính trị tương đồng, con đường phát triển gần gũi, có tiền đồ tương quan, chia sẻ vận mệnh chung, sự phát triển bền vững của mỗi nước.
Và quan hệ hữu nghị hợp tác tốt đẹp giữa hai nước có ý nghĩa quan trọng đối với cả hai nước.
Trong điều kiện lịch sử mới, với tình hình quốc tế, khu vực thay đổi sâu sắc phức tạp.
Việc kiên định sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản và con đường xã hội chủ nghĩa là lựa chọn đúng đắn, phù hợp với lợi ích căn bản, lâu dài của hai nước và nhân dân hai nước.
Phía Việt Nam nhiệt liệt chúc mừng thành công tốt đẹp của Hội nghị Trung ương 6 khóa 18 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đánh giá cao những tiến triển to lớn mà Trung Quốc đạt được trong lĩnh vực từ sau Đại hội 18 đến nay.
Chân thành chúc và tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo kiên cường của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc với đồng chí Tập Cận Bình là hạt nhân.
Đảng Cộng sản Trung Quốc và nhân dân các dân tộc Trung Quốc nhất định sẽ thúc đẩy hài hòa, xây dựng toàn diện xã hội khá giả.
Đi sâu cải cách toàn diện, quản lý đất nước theo pháp luật toàn diện, quản lý Đảng nghiêm minh toàn diện, thực hiện thắng lợi mục tiêu phấn đấu hai 100 năm.
Là xây dựng toàn diện xã hội khá giả, xây dựng Trung Quốc trở thành quốc gia hiện đại, xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa.
Chúc Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ thành công tốt đẹp.
Phía Trung Quốc nhiệt liệt chúc mừng thành công tốt đẹp của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đánh giá cao những thành quả quan trọng mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã giành được kể từ Đại hội 12 đến nay.
Trong các mặt đổi mới mô hình tăng trưởng, tái cơ cấu nền kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội, tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và tiếp tục hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, chân thành chúc và bày tỏ tin tưởng rằng.
Nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu.
Nhất định sẽ thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ, mục tiêu do Đại hội 12 Đảng Cộng sản Việt Nam đề ra.
Sớm đưa Việt Nam cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Hai bên bày tỏ sẽ tăng cường hơn nữa giao lưu, học hỏi lẫn nhau, thúc đẩy sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội phù hợp.
Với tình hình mỗi nước không ngừng phát triển, cùng không ngừng nỗ lực vì sự nghiệp hòa bình và tiến bộ của nhân loại.
Hai bên đã nhìn lại quá trình phát triển quan hệ hai đảng hai nước Việt Trung, nhất trí cho rằng.
Tình hữu nghị truyền thống Việt Trung do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Mao Trạch.
Đông cùng các thế hệ lãnh đạo tiền bối đích thân gây dựng và dày công vun đắp, là tài sản quý báu của hai đảng hai nước.
Và nhân dân hai nước cần phải kế thừa, gìn giữ và phát huy tốt hơn nữa trong tình hình mới.
Hai bên khẳng định Việt Nam và Trung Quốc sẽ tiếp tục kiên trì phương châm láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần láng giềng tốt, bạn bè tốt.
Đồng chí tốt, đối tác tốt, luôn nhìn nhận và phát triển quan hệ song phương từ tầm cao.
Chiến lược và tầm nhìn lâu dài, luôn nắm chắc phương hướng lớn của tình hữu nghị Việt Trung.
Kiên trì tôn trọng lẫn nhau, tăng cường trao đổi chiến lược, tăng cường tin cậy chính trị.
Xử lý thỏa đáng bất đồng, làm sâu sắc thêm hợp tác cùng có lợi, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác.
Chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển liên tục, lành mạnh, ổn định.
Đem lại nhiều lợi ích hơn nữa cho hai nước và nhân dân hai nước, có những đóng góp mới to lớn hơn.
Cho việc thúc đẩy hòa bình, ổn định và phồn vinh của khu vực và thế giới.
Hai bên cho rằng việc lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, đặc biệt là lãnh đạo cao nhất duy trì.
Tiếp xúc thường xuyên, có vai trò định hướng chiến lược rất quan trọng đối với việc thúc đẩy.
Quan hệ song phương phát triển. Hai bên nhất trí sẽ tiếp tục thông qua các hình thức như thăm.
Viếng song phương, cử đặc phái viên, đường dây nóng, gặp gỡ thường niên và gặp gỡ bên lề các diễn đàn.
Đa phương, duy trì và tăng cường truyền thống tốt đẹp trao đổi cấp cao Việt Nam Trung Quốc.
Kịp thời trao đổi ý kiến về các vấn đề trọng đại trong quan hệ hai đảng, hai nước và tình hình.
Quốc tế, khu vực. Từ tầm cao chiến lược định hướng và chỉ đạo quan hệ Việt Trung không ngừng.
Phát triển trong thời kỳ mới. Hai bên cho rằng Việt Nam và Trung Quốc đều đang ở trong thời kỳ.
Quan trọng phát triển kinh tế xã hội, sự phát triển của nước này là cơ hội quan trọng của nước kia.
Cần thiết thực phát huy tốt vai trò điều phối tổng thể.
Của các cơ chế giao lưu hợp tác giữa hai đảng, hai nước như cơ chế gặp gỡ cấp cao hai đảng.
Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương tập trung thúc đẩy nâng cao hiệu quả hợp tác trong các lĩnh vực sau.
Thứ nhất, thực hiện tốt kế hoạch hợp tác giữa hai đảng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Phát huy tốt vai trò điều phối, thúc đẩy của cơ quan đối ngoại hai đảng.
Tiếp tục tổ chức tốt hội thảo lý luận, thực hiện tốt kế hoạch hợp tác đào tạo cán bộ giữa hai đảng.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tăng cường giao lưu hợp tác giữa các cơ quan trung ương của hai đảng, giữa tổ chức đảng các địa phương.
Đặc biệt là các tỉnh khu biên giới.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm xây dựng Đảng, quản lý đất nước như xây dựng tư tưởng, xây dựng tổ chức.
Xây dựng tác phong, xây dựng thể chế, xây dựng liêm khiết, phòng chống tham nhũng, đi sâu cải cách và đổi mới toàn diện.
Quản lý đất nước theo pháp luật, cùng nâng cao năng lực và trình độ cầm quyền.
Tích cực thúc đẩy giao lưu hợp tác hữu nghị giữa Quốc hội Việt Nam với Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc.
Giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc.
Làm sâu sắc thêm giao lưu, hợp tác trên các lĩnh vực ngoại giao, quốc phòng, an ninh và thực thi pháp luật.
Thực hiện tốt nghị định thư hợp tác giữa Bộ Ngoại giao hai nước, duy trì tiếp xúc thường xuyên giữa hai bộ ngoại giao.
Và giao lưu giữa các cơ quan tương ứng của hai bộ.
Duy trì tiếp xúc cấp cao giữa quân đội hai nước, sử dụng tốt các kênh như cơ chế giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới.
Đối thoại chiến lược quốc phòng và đường dây nóng giữa hai bộ quốc phòng.
Thực hiện hiệu quả tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Đến năm 2025. Tăng cường hợp tác giữa quân đội hai nước trên các lĩnh vực như giao lưu hữu nghị biên phòng.
Đào tạo cán bộ, nghiên cứu học thuật quân sự, tiếp tục tiến hành tuần tra chung trong Vịnh Bắc Bộ và hoạt động tàu quân sự thăm viếng lẫn nhau.
Tăng cường giao lưu, hợp tác trong lĩnh vực an ninh và thực thi pháp luật.
Triển khai có hiệu quả các cơ chế và thỏa thuận hợp tác hai bên đã ký kết.
Tăng cường hợp tác và trao đổi kinh nghiệm trên các lĩnh vực như chống khủng bố, phòng chống các loại tội phạm.
Quản lý xuất nhập cảnh, quản lý biên giới, an ninh mạng, xây dựng năng lực thực thi pháp luật.
Tăng cường hợp tác thực thi pháp luật và an ninh trên biển giữa cảnh sát biển hai nước.
Tích cực triển khai hợp tác thực chất như giao lưu giữa sĩ quan cảnh sát trẻ, tàu thuyền thăm viếng lẫn nhau.
Huấn luyện chung tìm kiếm cứu nạn, tiếp tục tổ chức gặp mặt công tác giữa cảnh sát biển hai nước.
Cùng nhau duy trì hòa bình, ổn định trên vùng Vịnh Bắc Bộ.
Căn cứ theo nhận thức chung về nguyên tắc mà hai bên đã đạt được, tích cực thúc đẩy thực hiện đường dây nóng.
Về các vụ việc phát sinh đột xuất của hoạt động nghề cá trên biển, xử lý thỏa đáng các vấn đề liên quan phù hợp với quan hệ hữu nghị hai nước.
Tăng cường hơn nữa hợp tác thực chất về kinh tế thương mại, làm tốt quy hoạch chiến lược tổng thể trong hợp tác song phương.
Tích cực thúc đẩy kết nối chiến lược phát triển giữa hai nước, bao gồm kết nối khuôn khổ.
Hai hành lang, một vành đai với sáng kiến một vành đai, một con đường.
Tăng cường trao đổi về hợp tác năng lực sản xuất giữa hai nước, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bản ghi nhớ về danh mục các dự án hợp tác năng lực sản xuất giữa Bộ Công Thương Việt Nam với Ủy ban Phát triển và Cải cách Nhà nước Trung Quốc.
Tích cực bàn bạc thống nhất để sớm ký kết phương án tổng thể xây dựng khu hợp tác kinh tế qua biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Phát huy tốt vai trò của Ủy ban Hợp tác Kinh tế Thương mại Việt Trung và các cơ chế hợp tác liên quan.
Thực hiện tốt các văn kiện hợp tác kinh tế thương mại song phương như Hiệp định gia hạn và bổ sung quy hoạch phát triển 5 năm hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Hiệp định Thương mại Biên giới sửa đổi năm 2016, tích cực triển khai hợp tác kinh tế thương mại trên các lĩnh vực song phương, đa phương.
Áp dụng các biện pháp thiết thực nhằm cải thiện hơn nữa tình trạng mất cân bằng thương mại giữa hai nước.
Thực hiện tốt bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực thương mại hàng nông sản, ủng hộ doanh nghiệp hai nước căn cứ theo yêu cầu tiêu chuẩn của quy định pháp luật về kiểm nghiệm, kiểm dịch.
Triển khai hợp tác trong lĩnh vực nông lâm thủy sản, trong đó có gạo, sắn, các sản phẩm sữa, hoa quả đã chế biến.
Thực hiện tốt bản ghi nhớ về cùng xây dựng kế hoạch hợp tác cơ sở hạ tầng trên bộ giai đoạn 2016-2020 giữa Bộ Kế hoạch Đầu tư Việt Nam với Ủy ban Phát triển và Cải cách Nhà nước Trung Quốc.
Tăng cường hơn nữa giao lưu, hợp tác trên các lĩnh vực như nông nghiệp, môi trường, khoa học công nghệ, giao thông vận tải, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực lai tạo các giống lúa, giống cây trồng thích hợp với điều kiện hạn hán, nhiễm mặn và trồng rừng, triển khai tốt hợp tác sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong Lan Thương.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hợp tác hàng không giữa hai bên, phối hợp chặt chẽ, sử dụng tốt các khoản tín dụng và viện trợ không hoàn lại của Trung Quốc dành cho Việt Nam.
Phát huy vai trò nhóm công tác hợp tác về cơ sở hạ tầng, nhóm công tác hợp tác về tài chính, tiền tệ.
Cùng thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực không ngừng giành được những tiến triển mới.
Phía Trung Quốc khuyến khích các doanh nghiệp tiêu biểu cho công nghệ tiên tiến và trình độ phát triển của Trung Quốc sang Việt Nam đầu tư vào các dự án phù hợp với nhu cầu và chiến lược phát triển bền vững của Việt Nam.
Khuyến khích các doanh nghiệp Trung Quốc mở rộng nhập khẩu các mặt hàng có sức cạnh tranh của Việt Nam, đồng thời sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp của Việt Nam sang Trung Quốc đầu tư kinh doanh.
Phía Việt Nam bày tỏ hoan nghênh về điều này và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên ủng hộ doanh nghiệp hai nước đẩy nhanh giải quyết các khó khăn và vướng mắc trong các dự án hợp tác liên quan.
Phía Trung Quốc nhất trí việc Việt Nam thành lập văn phòng xúc tiến thương mại tại Hàng Châu, Trung Quốc, sẵn sàng tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam thành lập thêm các cơ quan xúc tiến thương mại tại các địa phương liên quan của Trung Quốc.
Thúc đẩy giao lưu sôi động gắn.
Đặc biệt là giữa thế hệ trẻ, thông qua các hình thức linh hoạt đa dạng nhằm tăng cường hiểu biết và tình hữu nghị giữa hai bên.
Mở rộng hơn nữa giao lưu hợp tác trong các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, du lịch, báo chí.
Tiếp tục tổ chức tốt các hoạt động giao lưu nhân dân như Liên hoan Thanh niên Việt Trung và gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Trung.
Thực hiện tốt kế hoạch thực hiện Hiệp định Văn hóa Việt Nam Trung Quốc giai đoạn hai nghìn.
Thỏa thuận hợp tác giáo dục Việt Nam Trung Quốc.
Giai đoạn 2016-2020, khuyến khích hai bên cử nhiều hơn nữa lưu học sinh sang nước nhau học tập.
Đẩy nhanh thành lập trung tâm văn hóa nước này tại nước kia.
Vận hành tốt Học viện Khổng Tử tại Đại học Hà Nội.
Tăng cường giao lưu giữa các cơ quan truyền thông, báo chí và cơ quan nghiên cứu của hai nước.
Hoàn thành việc xây dựng Cung hữu nghị Việt Trung trong năm 2015.
Khuyến khích các địa phương hai nước, đặc biệt là các tỉnh khu biên giới.
Triển khai giao lưu hữu nghị và hợp tác cùng có lợi.
Năm, phát huy tốt vai trò của cơ chế Ủy ban Liên hợp về biên giới trên đất liền Việt Trung.
Và Ủy ban Hợp tác Quản lý Cửa khẩu Biên giới trên đất liền Việt Trung.
Thực hiện tốt các văn kiện pháp lý về biên giới trên đất liền giữa hai nước.
Nâng cao mức độ hợp tác về xây dựng, quản lý và mở cửa các cửa khẩu biên giới hai nước.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp tiện lợi hóa thông quan, tích cực nghiên cứu giải quyết vấn đề.
Lao động thời vụ khu vực biên giới hai nước, giữ bình yên lâu dài và cùng phát triển tại khu vực biên giới.
Hai bên đã trao đổi thẳng thắn, chân thành về vấn đề trên biển.
Nhấn mạnh cần tuân thủ nhận thức chung quan trọng mà lãnh đạo hai đảng, hai nước đã đạt được.
Và thỏa thuận vì những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Sử dụng tốt cơ chế đàm phán cấp chính phủ về biên giới lãnh thổ Việt Trung.
Kiên trì thông qua đàm phán, hiệp thương hữu nghị.
Và lâu dài mà hai bên đều có thể chấp nhận được.
Tích cực nghiên cứu giải pháp mang tính quá độ, không ảnh hưởng đến lập trường và chủ trương của mỗi bên.
Bao gồm tích cực nghiên cứu và bàn bạc về vấn đề hợp tác cùng phát triển.
Hai bên nhất trí làm tốt các công việc tiếp theo sau khi hoàn thành khảo sát chung.
Tại vùng biển ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ, thúc đẩy vững chắc đàm phán phân định khu vực vùng biển.
Ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ và tích cực thúc đẩy hợp tác cùng phát triển tại vùng biển này.
Tiếp tục thúc đẩy công việc của nhóm công tác bàn bạc về hợp tác cùng phát triển trên biển.
Triển khai hiệu quả các dự án hợp tác trong lĩnh vực ít nhạy cảm đã thỏa thuận.
Hai bên nhất trí tiếp tục thực hiện toàn diện và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Doc trên cơ sở hiệp thương thống nhất, sớm xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Kiểm soát tốt bất đồng trên biển, không có hành động làm phức tạp, mở rộng tranh chấp.
Giữ gìn hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Phía Việt Nam khẳng định kiên trì chính sách một nước Trung Quốc, ủng hộ quan hệ hai bờ phát triển hòa bình.
Và sự nghiệp lớn thống nhất Trung Quốc, kiên quyết phản đối hành động chia rẽ Đài Loan độc lập.
Dưới mọi hình thức. Việt Nam không phát triển bất kỳ quan hệ chính thức nào với Đài Loan.
Phía Trung Quốc bày tỏ hoan nghênh lập trường trên của phía Việt Nam.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường điều phối và hợp tác tại các khuôn khổ đa phương như Liên Hợp Quốc.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Trung Quốc, Mekong, Lan Thương.
Cùng nhau giữ gìn hòa bình, ổn định và phồn vinh của khu vực và thế giới.
Phía Trung Quốc ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công và sẵn sàng tích cực tham gia hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam.
Phía Việt Nam ủng hộ Trung Quốc tổ chức thành công và sẵn sàng tích cực tham gia diễn đàn thượng đỉnh.